Sau khi được công bố khỏi bệnh, các bệnh nhân này tiếp tục được cách ly theo dõi tại địa phương và có sự quản lý của nhân viên y tế.
Theo báo cáo của Sở Y tế Đà Nẵng, hiện Đà Nẵng đang điều trị cho 242 bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Đến nay đã có nhiều bệnh nhân âm tính từ 1 cho đến 4 lần.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đến nay có thể nói rằng.
Chúng ta đã kiểm soát rất là tốt bệnh tật và khống chế được ổ dịch ở Đà Nẵng.
Và tâm dịch ở bệnh viện Đà Nẵng, hạn chế được lây lan ra cộng đồng.
Hiện nay thì các ổ dịch tại ba bệnh viện đó chính là bệnh viện C, bệnh viện Đà Nẵng.
Cũng như Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng đã được khống chế.
Trong đó bệnh viện C đã dỡ bỏ phong tỏa cho bệnh nhân xuất viện từ ngày 8 tháng 8.
Và bắt đầu đón bệnh nhân vào điều trị trong ngày hôm nay.
Hai bệnh viện còn lại cũng đã được làm sạch và chuẩn bị đưa vào hoạt động trở lại.
Nhằm hạn chế tình trạng người dân tập trung đông tại các chợ.
Để không đảm bảo được yêu cầu giãn cách tối thiểu là 2 mét.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và lây nhiễm covid mười chín.
Thì Sở Công Thương tp Đà Nẵng đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ cho phép người dân đi chợ 3 ngày một lần.
Theo phương án này, Ủy ban nhân dân quận huyện sẽ triển khai đến Ủy ban nhân dân các phường xã.
In phiếu vào chợ gửi đến các hộ gia đình.
Mỗi hộ được 10 phiếu đi chợ trong một tháng.
Phiếu chỉ có giá trị sử dụng một lần một ngày cho một chợ bất kỳ trên địa bàn thành.

Các chợ sẽ thu phiếu người dân vào chợ và có trách nhiệm lưu phiếu theo ngày.
Để phục vụ cho việc quá trình điều tra dịch tễ khi cần thiết.
Thời gian thực hiện sẽ là từ 0 giờ ngày 15 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 ngày hôm nay.
Công an tỉnh Hà Nam đã trao tặng 20.000 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn.
Cho Sở Y tế tỉnh trong phòng chống dịch COVID-19.
Để góp phần cùng với các cấp các ngành chung tay thực hiện tốt công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như thấu hiểu sự khó khăn vất vả của lực lượng y tế trong công tác phòng chống dịch.
Đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam đã trao tặng 20.000 khẩu trang y tế kháng khuẩn.
Cho Sở Y tế tỉnh Hà Nam để phục vụ công tác thăm khám và chữa bệnh.
Đây là một hoạt động ý nghĩa thiết thực trong thời điểm hiện tại của lực lượng công an tỉnh.
Nhằm chia sẻ và cùng đồng hành với lực lượng y tế tỉnh trong công tác phòng chống dịch.
Góp phần động viên tinh thần cho đội ngũ y bác sĩ yên tâm công tác trên mặt trận phòng chống dịch. Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Liên quan đến nhóm tội phạm do Phú Lê cầm đầu.
Những ngày vừa qua, dư luận đang dành sự quan tâm đặc biệt với thông tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Phú, tức là Phú Lê.
Phú Lê được giới trẻ biết đến và thường gọi với tên gọi đó chính là giang hồ mạng.
Với nhiều live stream, clip, thậm chí là cả phim trên mạng để có thể chửi bới và kích động.
Tại cơ quan công an, Phú Lê và đồng bọn đã khai nhận những gì?

Với bà Nguyễn Thị Nga, 69 tuổi và bà Nguyễn Thị Bé, 67 tuổi, em gái bà Nga, ở xã Hồng Hà, Đan Phượng, Hà Nội.
Bà Nga và bà Bé là mẹ và dì ruột của Trần Thị Đào, sinh năm 1990, trú xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Có biệt danh là hot girl xăm trổ Đào Chi Lê.
Từ lâu Đào đã có mâu thuẫn với vợ chồng Phú Lê.
Anh Phú là anh gọi điện cho em nhờ em là xuống dằn mặt.
Mẹ chị Đào. Anh nói cụ thể đánh vào mặt như nào không? Không.
Nói dằn mặt thì.
Em hiểu thì xong đó thì trên đường đi thì em có vào một cái cửa hàng bán sắt thép ở Hoài Đức.
Thì em có vào đấy em cắt một ống tuýp sắt.
Tuýp sắt phi 27 dài khoảng tầm 80 cm.
Sau đó thì em người Tư đi vào nhà chị Đào thì em là người trực tiếp đánh mẹ chị Đào.
Hai cái vào chân, còn dì một cái.
Sau đó thì em lên xe em đi về.
Em ý thức hành vi của mình là sai phạm pháp luật.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Phú Lê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Phú Lê được giới trẻ biết đến như một ca sĩ giang hồ với vẻ ngoài khá bặm trợn, đầu trọc, cơ thể phủ kín những hình xăm.
Cũng là diễn viên nghiệp dư với nhiều bài hát, phim ca nhạc nói về giang hồ.
Tại cơ quan công an, Phú Lê đã thừa nhận hành vi tổ chức chỉ đạo đàn em hành hung người nhà của Đào Chi Lê nhằm mục đích dằn mặt Đào.
Mục đích đánh gì của Đào và mẹ của Đào là để dụ Đào Di Lê ra.
Và có hình thức cảnh cáo thôi, chứ không có cái ý để mà mang tính chất là vì Tú Lê cũng không thù oán gì với cả mẹ của Đào Chi Lê và dì của Đào Chi Lê.
Em rất là hối hận với việc làm của mình.
Em biết làm như thế thì là vi phạm pháp luật và em sẽ chấp nhận cái hình phạt của mình đối với việc làm của mình trước pháp luật.
Cơ quan công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và tạm giữ Phú Lê cùng đàn em là Hoàng Văn Thụy để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc nghìn tỷ bằng hình thức cá độ bóng đá, bắt giữ 6 đối.

Năm 2020 đến nay, tổng số tiền các đối tượng trong đường dây này sử dụng đánh bạc lên đến 1.000 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 7 điện thoại di động, một bộ máy vi tính, 200 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.